xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Tạo điều kiện và hỗ trợ triển khai được cái đội hình đơn vị của Việt Nam, của quân đội nhân dân Việt Nam chúng ta sang thực hiện các nhiệm vụ gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc, chứ không đơn thuần chỉ là thực hiện các cái nhiệm vụ theo những các cá nhân như thời gian vừa qua. Tính cho đến nay, Bộ Quốc phòng đã cử 16 lượt cán bộ sĩ quan Việt Nam làm nhiệm vụ gìn giữ hòa bình tại hai phái bộ Cộng hòa Trung Phi và Nam Sudan. Trước khi nhận nhiệm vụ, các sĩ quan Việt Nam đã phải trải qua các khóa huấn luyện nghiêm túc trong và ngoài nước.
Được học tập các điều ước quốc tế cũng như tìm hiểu về đất nước, con người tại hai phái bộ của Liên Hợp Quốc.
Tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác, hôm nay, tỉnh Quảng Ninh đã tổ chức họp báo.
Công bố về công tác chuẩn bị phối hợp tổ chức hội nghị đối thoại chính sách cao cấp APEC về du lịch bền vững.
Dự kiến diễn ra từ ngày 19 tháng 6 tại thành phố Hạ Long, Quảng Ninh.
Đến thời điểm hiện nay, mọi công tác chuẩn bị cho hội nghị quốc tế này đã cơ bản hoàn tất.
Đặc biệt, Công an tỉnh đã huy động tối đa lực lượng, phương tiện tham gia bảo đảm an ninh, an toàn tuyệt đối.
Cho mọi hoạt động của hội nghị và đại biểu tham dự.
Sở Y tế đã ban hành kế hoạch triển khai công tác phòng chống dịch, công tác đảm bảo an toàn thực phẩm.
Công tác thường trực cấp cứu tại các nơi diễn ra các hoạt động trong khuôn khổ hội nghị.
Riêng đối với khách sạn Vinpearl Hạ Long Bay Resort, nơi diễn ra hội nghị đã bố trí hai tổ y tế.
Để bảo đảm kịp thời phục vụ y tế khi cần.
Trong khuôn khổ hội nghị đối thoại chính sách cấp cao APEC về du lịch bền vững.
Các đại biểu của 21 nền kinh tế thành viên APEC sẽ tập trung các nội dung như.
APEC hướng đến năm 2020 và tương lai, phát triển bao trùm kinh tế, tài chính và xã hội.
Phát triển nguồn nhân lực, doanh nghiệp siêu nhỏ, nhỏ và vừa.
Cũng trong ngày hôm nay tại thành phố Hồ Chí Minh, Bảo hiểm xã hội Việt Nam phối hợp cùng VCCI.
Đã tổ chức hội nghị đối thoại về bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế với các doanh nghiệp FDI khu vực phía Nam.
Với sự tham gia của khoảng 400 doanh nghiệp.
Theo báo cáo của Bảo hiểm xã hội Việt Nam, tính đến ngày 31 tháng 12 năm 2015.
Tổng số nợ bảo hiểm xã hội của khối doanh nghiệp là.
1.241 tỷ đồng, chiếm 3,9 tổng số phải thu của các doanh nghiệp trong khối FDI.
Nguyên nhân là do một số doanh nghiệp gặp khó khăn, phải giải thể, ngừng hoạt động hoặc cố tình trốn đóng.
Chậm đóng, thiếu hợp tác tích cực với cơ quan bảo hiểm xã hội để giải quyết chế độ cho người lao động.
Đặc biệt còn có chủ doanh nghiệp bỏ trốn khỏi Việt Nam.
Những hạn chế này làm ảnh hưởng tiêu cực đến quyền, lợi ích hợp pháp của người lao động.
Gây khó khăn cho tổ chức thực hiện chính sách bảo hiểm xã hội, làm ảnh hưởng đến an sinh xã hội ở Việt Nam.
Tại buổi đối thoại, lãnh đạo ngành Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã lắng nghe những ý kiến đóng góp.
Phản hồi về khó khăn, vướng mắc và góp ý kiến nghị của các doanh nghiệp FDI về bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế rất thẳng thắn, cởi mở, mang tính xây dựng cao, thể hiện quyết tâm và cam kết của doanh nghiệp.
Cùng phối hợp với cơ quan bảo hiểm xã hội trong cải cách thủ tục hành chính, cải thiện môi trường kinh doanh hiệu quả hơn.
Qua đó góp phần to lớn và giải quyết việc làm, phát triển kinh tế, ổn định chính trị xã hội.
Thưa quý vị, theo Chi cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật tỉnh Cao Bằng, từ đầu tháng 3 đến nay,
Toàn tỉnh đã bùng phát nhiều ổ dịch châu chấu cào cào gây hại chủ yếu trên cây ngô, cây thuốc lá.
Với diện tích nhiễm gần 500 hectare. Điều này đang gây ra không ít những khó khăn cho bà con trên địa bàn.
Đây là ruộng ngô của gia đình bà Lý Thị Em, xóm Xẻ Pản, xã Thịnh Vượng, huyện Nguyên Bình, tỉnh Cao Bằng.
Ngô đang mùa vào hạt chắc thì bị cào cào ăn trụi hết lá.
Cây ngô chỉ còn thân và bắp. Dù gia đình bà đã sử dụng thuốc bảo vệ thực vật.
Mỗi năm chỉ trồng được một vụ ngô và là nguồn thu nhập chính cho cả gia đình.
Tuy nhiên với tình trạng hiện tại, bà đang hết sức lo lắng về sản lượng ngô mang lại trong vụ này.

cây ngô đang mùa vào hạt chắc thì bị cao cào ăn trụ hết lá

Thế nào được? Mình càng phun thì nó càng vào nhiều.
Hiện nay cào cào đã làm gây thiệt hại rất nhiều cho bà con nông dân, tập trung chủ yếu tại huyện Nguyên Bình, Thạch An, Thông Nông và thành phố Cao Bằng.
Mật độ phổ biến từ 50 đến 100 con trên một mét vuông, cao là 500 đến 1.000 con trên một mét vuông.
Toàn tỉnh đã phun thuốc phòng trừ được 357 trên 500 hectare bị nhiễm.
Tuy nhiên do địa hình vùng núi cao và dịch lây lan rất nhanh nên khó kiểm soát dịch.
Trước tiên thì là xã đã bỏ cái quỹ dự phòng của xã để ứng thuốc cho bà con phun.
Diện tích mà trồng ngô của bà con thì cũng gần với rừng.
Thành ra là cái lượng châu chấu rất là nhiều.
Mặc dù đã phun nhưng mà cái tỷ lệ mà chết thì cũng khá cao.
Nhưng mà nó lại trùng với cái thời điểm mưa nhiều.
Thành ra là cái hiệu quả nó không cao. Năm.
Năm trăm linh hectare cây lương thực hoa màu bị nhiễm dịch cào cào.
Sẽ làm thiệt hại rất nhiều đến thu nhập và an ninh lương thực của bà con nhân dân.
Cao Bằng cần phối hợp với các địa phương thường xuyên tăng cường kiểm tra, giám sát đồng ruộng.
sớm phát hiện các ổn định
Dịch để có biện pháp phòng trừ kịp thời.
Đảm bảo đời sống nhân dân trên địa bàn.
Tại Hưng Yên, theo phản ánh của nhân dân huyện Mỹ Hào.
Thực trạng nước thải của doanh nghiệp đổ ra sông Cầu Lường.
Đang gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng.
Ảnh hưởng đến sản xuất nông nghiệp.
Gây bức xúc cho nhân dân.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Sông Cầu Lường có chiều dài hơn 12 km.
Phục vụ sản xuất nông nghiệp của các xã Nhân Hòa, Bạch Sam, Ngọc Lâm, Xuân Dục thuộc huyện Mỹ Hào.
Theo phản ánh, từ khi các nhà máy nằm dọc sông Cầu Lường đi vào hoạt động.
Và xả nước thải ra sông.
Thì nước sông Cầu Lường bị ô nhiễm và ngày càng nghiêm trọng.
Nước của chúng tôi coi là nó rất sạch sẽ.
Mà coi là thứ hai là nó trong.
Đến khi mà công ty về đến đây.
Thì coi là cách đây độ khoảng độ 2 năm nay.
Thì nước thì không sử dụng được nữa.
Mà nó đen ngòm lại.
Nhiều khi mà có hàng tháng rồi.
Thì cá nó chết, nó nổi lên hàng bè.
Dân không thể coi là ngửi được.
Mà đi qua cái dòng sông này.
Không thể ngửi được.
Cứ sáng ra là các cháu là hoàn toàn đi học.
Cứ bịt mũi mà đi thôi.
Trước tình trạng trên.
Từ năm 2015 đến đầu năm hai nghìn mười.
Qua thanh kiểm tra việc chấp hành.
Các quy định về bảo vệ môi trường.
Đối với các doanh nghiệp nằm dọc sông Cầu Lường cho thấy.
Khối lượng nước thải phát sinh từ các doanh nghiệp.
Thải ra sông Cầu Lường khoảng 1.000 mét khối một ngày đêm.
Phân tích mẫu nước sông.
Nhiều chỉ tiêu phân tích vượt quy chuẩn kỹ thuật quốc gia.
Về nước mặt từ vài lần cho đến hàng chục lần.
Có thời điểm nước sông bị ô nhiễm nghiêm trọng.
Ảnh hưởng đến đời sống của nhân dân.
Các cơ quan chức năng tỉnh Hưng Yên.
Đã xử phạt 5 công ty với hành vi.
Xả nước thải không qua xử lý ra môi trường.
Xả nước thải vượt quy chuẩn ra môi trường.
Bao gồm công ty cổ phần sản xuất xuất nhập khẩu Phương Đông.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Bắc Trung Nam.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Quang Jin.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Hoa Anh Đào.
Công ty trách nhiệm hữu hạn In.
Và sản xuất bao bì Thiên Hà.
Với tổng số tiền gần 1 tỷ đồng.
Xử lý chấm dứt hoạt động một dự án đầu tư.
Không có công trình xử lý khí thải, nước thải.
Gây ô nhiễm môi trường.
Trong tháng 5 vừa rồi.
Ủy ban nhân dân huyện phối hợp với cả Sở Tài nguyên.
Đã đi khảo sát.
Các nguyên nhân gây ô nhiễm sông Cầu Lường.
Trên cơ sở đó.
Đã tổ chức phối hợp với nhau.
Để tổ chức.
Mời các doanh nghiệp.
Đóng ven khu vực sông Cầu Nường.
Tìm hướng giải quyết.
Và cũng chỉ đạo các doanh nghiệp.
Phải thực hiện nghiêm túc biện pháp bảo vệ môi trường.
Các doanh nghiệp.
Đóng dọc khu sông Cầu Lường.
Theo dòng sông Cầu Lừa.
Và đặc biệt những doanh nghiệp.
Mà có cái lượng nước xả thải nhiều.
Và cái tính chất hoạt động.
Nguy cơ gây ô nhiễm rất cao.
Ví dụ chế biến thực phẩm.
Hoặc là in ấn.
Sản phẩm bao bì.
Là quần áo.
Đấy là những cái nguy cơ của những doanh nghiệp.
Đấy là nguy cơ cao nhất.
Để khắc phục tình trạng ô nhiễm môi trường sông Cầu Lường.
Thời gian tới.
Tỉnh Hưng Yên cần thực hiện quan trắc định kỳ chất lượng nước sông Cầu Lường.
Lắp đặt thiết bị quan trắc tự động.
Liên tục để giám sát nước thải.
Sau xử lý của các doanh nghiệp có lượng nước phát thải lớn.
Có nguy cơ gây ô nhiễm môi trường cao.
Tăng cường thẩm định chặt chẽ.
Việc cấp giấy phép xả thải vào nguồn nước.
Không tiếp nhận các dự án phát sinh nhiều nước thải.
Dự án nhạy cảm về môi trường.
Tăng cường công tác thanh tra kiểm tra.
Xử lý nghiêm các doanh nghiệp xử lý nước thải không đạt quy chuẩn quốc gia về môi trường.
Hoặc xả trộm nước thải không qua xử lý ra môi trường.
Nhằm góp phần bảo vệ môi trường.
Ổn định sản xuất và nâng cao chất lượng cuộc sống của nhân dân trên địa bàn.
Thưa quý vị.
Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Cục Hải quan tp hcm cho biết.
Sau thời gian thực hiện kế hoạch cao điểm phòng chống tội phạm ma túy của ngành hải quan.
Đơn vị này đã phối hợp cùng các đơn vị công an.
Liên tiếp phát hiện nhiều vụ nhập lậu cần sa từ Mỹ về Việt Nam.
Với tổng trọng lượng tăng vật bắt giữ lên đến 12 kg.
Đại diện Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất cho biết.
Để qua mặt lực lượng kiểm tra.
Các đối tượng vận chuyển đã sử dụng những chiêu thức cất giấu hàng cấm rất tinh vi.
Như giấu trong các bịch trái cây đã hút chân không.
để lẫn trong các thùng quần áo.
Đồ hộp, bánh kẹo.
Rồi gửi dưới dạng quà biếu tặng.
Từ thông tin phối hợp của cơ quan chức năng Việt Nam.
Lực lượng chống ma túy của Mỹ đã mở rộng điều tra.
Bắt giữ hai nghi can liên quan đến vụ vận chuyển số lượng cần sa trên.
Và thu giữ thêm 31 kg cần sa đang chuẩn bị thẩm lậu tiếp vào Việt Nam.
Thống kê từ năm 2014 đến nay.
Tri cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Đã xử lý hơn 300 vụ vi phạm.
Trị giá hàng vi phạm khoảng 166 tỷ đồng.
Đơn vị này còn bắt giữ 26 vụ vận chuyển ma túy các loại.
Như cocaine, heroin, ma túy đá.
Tổng trọng lượng trên 100 kg.
Và hơn 1 tấn lá khát chứa chất cathinone cực độc.
Sáng nay tại Hà Nội.
Báo Thể thao Việt Nam đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm.
Năm ngày xuất bản số báo đầu tiên.
ngày mười sáu tháng sáu năm một nghìn chín trăm năm mươi bảy
Ngày 16 tháng 6 năm 2000.
Báo Thể thao Việt Nam là cơ quan ngôn luận.
Của Tổng cục Thể dục Thể thao.
Thuộc Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
ra đời ngày mười sáu tháng sáu năm một nghìn chín trăm năm mươi bảy
Bên cạnh công tác xuất bản.
Báo Thể thao Việt Nam còn tích cực đóng góp.
Và thực hiện những nhiệm vụ chính trị.
Sự kiện quan trọng của đất nước.
Nổi bật là duy trì tổ chức cuộc bầu chọn huấn luyện viên.
Vận động viên tiêu biểu toàn quốc hàng năm.
Được tổ chức từ năm 1978 tới nay.
Trải qua 60 năm xây dựng và trưởng thành.
Báo Thể thao Việt Nam đã được Đảng và Nhà nước ghi nhận.
Tặng thưởng nhiều phần thưởng cao quý.
Như huân chương lao động hạng ba.
Huân chương lao động hạng hai.
Huân chương lao động hạng nhất.
Huân chương độc lập hạng ba.
Kỷ niệm 60 năm là dịp để báo Thể thao Việt Nam.
Khẳng định những thành tựu to lớn của mình.
Cho sự phát triển của ngành thể dục thể thao.
Qua các thời kỳ.
Giữ vững định hướng, bám sát tôn chỉ.
Mục đích của tờ báo trong sự nghiệp báo chí cách mạng.
Đáp ứng sự tin cậy của độc giả cả nước.
Đóng góp vào thành công chung của ngành thể dục thể thao.
Nói riêng, Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch nói chung.
Trong phần tin quốc tế.
Trung Quốc xác nhận vụ nổ tại trường mầm non.
Là đánh bom.
Các nước vùng vịnh thảo luận việc đóng cửa không phận.
Đối với Qatar.
Thưa quý vị, thông tin mới nhất về vụ nổ.
Xảy ra bên ngoài một trường mầm non ở Trung Quốc.
Khiến 8 người thiệt mạng.
Hôm nay, Bộ Công an nước này xác nhận.
Vụ nổ này là do đánh bom.
Và kẻ đánh bom đã thiệt mạng trong vụ nổ.
Vụ nổ xảy ra vào lúc 16 giờ 50 phút.
Chiều qua tại cổng trường mầm non.
Ở huyện Phong Huyện, tỉnh Giang Tô, Trung Quốc.
Vào giờ tan học của các cháu nhỏ.
Các hình ảnh trên truyền hình cho thấy.
Nhiều người lớn và trẻ em nằm la liệt dưới đất.
Một số người bị thương.
Theo thông báo của Bộ Công an Trung Quốc.
Đối tượng tình nghi 22 tuổi được xác định.
Mắc chứng rối loạn chức năng hệ thần kinh vận động.
Một chứng bệnh có thể gây ra các bệnh.
Về tim mạch và huyết áp cao.
Đối tượng này đã thuê một phòng trọ gần hiện trường vụ nổ.
Là trường mầm non sáng tạo.
Thuộc huyện Phong huyện, tỉnh Giang Tô miền đông Trung Quốc.
Công an Trung Quốc cho biết thêm.
Khi khám xét phòng trọ của đối tượng trên.
Lực lượng chức năng tìm thấy nguyên liệu chế tạo thiết bị nổ tại gia.
Y từng bị buộc thôi học.
Nhưng vẫn tìm được việc làm và sống trong một căn hộ gần trường mẫu.
Ít nhất 8 người thiệt mạng và 65 người bị thương, trong đó có 8 người bị thương.
Theo Tân Hoa Xã, trong số các nạn nhân thương vong.
Không có các bé và giáo viên của trường mầm non.
Do vụ nổ xảy ra vào thời điểm các lớp học chưa tan.
Hiện nhà chức trách Trung Quốc vẫn đang điều tra vụ việc.
Hôm nay, hội nghị thường niên lần thứ hai.
Của Ngân hàng Đầu tư Cơ sở Hạ tầng châu Á.
Đã khai mạc tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia.
Ở đảo Jeju của Hàn Quốc.
Với chủ đề Cơ sở hạ tầng bền vững.
Đây là hội nghị thường niên đầu tiên của AIIB.
Được tổ chức bên ngoài trụ sở chính.
Ở thủ đô Bắc Kinh của Trung Quốc.
Hội nghị năm nay quy tụ hơn 2.000 khách mời tham gia.
Bao gồm các phái đoàn đến từ 57 nước thành viên sáng lập.
Và 20 thành viên mới.
Các tổ chức quốc tế, giới học viện.
Cũng như các doanh nhân, chuyên gia tài chính và giới truyền thông.
Ngoài ra, hơn 20 bộ trưởng tài chính.
Của 77 nước thành viên AIIB.
Cũng tham dự hội nghị.
Chính thức thành lập ngày 25 tháng 12 năm 2015. GDP의 3분의 1 이상을
AIIB là thể chế tài chính đa phương mới.
Cung cấp hỗ trợ tài chính.
Cho các dự án phát triển cơ sở hạ tầng.
Và kết nối khu vực châu Á.
Ngân hàng này có số vốn cơ bản là 100 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó Trung Quốc, Ấn Độ và Nga.
Là những cổ đông lớn nhất.
Trung Quốc chiếm 30,34% cổ phần.
Và nắm giữ 26,06% quyền biểu quyết.
Liên quan đến tình hình căng thẳng tại vùng Vịnh.
Bộ trưởng Giao thông Vận tải và quan chức hàng không.
Của các nước Ả Rập vùng Vịnh.
Vừa gặp nhau tại Canada.
Để thảo luận về việc các nước đóng cửa không phận.
Đối với Qatar.
Cuộc gặp diễn ra.
Trong bối cảnh cộng đồng quốc tế.
Đang kêu gọi các bên nhanh chóng.
Chấm dứt khủng hoảng hiện nay.
Sau khi các nước láng giềng vùng vịnh.
Đóng cửa không phận đối với Qatar.
Hồi tuần trước.
Doha đã kêu gọi Tổ chức Hàng không Dân dụng Quốc tế.
ICAO can thiệp.
Nhằm giải quyết tranh chấp.
theo công ước chicago năm một nghìn chín trăm bốn mươi bốn
Quy định nếu hai quốc gia không thể giải quyết tranh chấp.
Thông qua đàm phán thì có thể yêu cầu hội đồng giải quyết.
Tuy nhiên, Bộ trưởng Giao thông Ả Rập.
Xê Út Suleiman Al Hamdan khẳng định.
Cuộc khủng hoảng vùng vịnh hiện nay.
Là một vấn đề chính trị lớn hơn.
Các quyền về không phận và ICAO.
Sẽ không thể giải quyết được những vấn đề này.
Cuộc gặp tại Montreal, Canada.
Cũng là cuộc gặp cấp cao đầu tiên.
Có sự tham gia của các nước liên quan đến cuộc khủng hoảng vùng vịnh hiện nay.
Tuy nhiên, giới chức Qatar và các nước Ả Rập.
Sẽ không tiến hành thảo luận trực tiếp.
Về tiến trình Brexit.
Giới chức lãnh đạo Liên minh châu EU.
Vừa khẳng định sẽ chào đón Anh.
Nếu nước này quyết định ở lại khối.
Lập trường của EU được đưa ra.
Trong bối cảnh tiến trình đàm phán.
Về việc Anh rời EU hay còn gọi Brexit.
Dự kiến bắt đầu vào ngày 19 tháng 6 tới.
Trong một tuyên bố.
Phó Chủ tịch Ủy ban châu Âu.
Frans Timmermans khẳng định.
Bất cứ khi nào nước Anh cân nhắc quyết định ở lại.
Họ sẽ được EU chào đón.
Quan điểm này của ông Timmermans.
Cũng giống với những ý kiến của Pháp và Đan Mạch mới đây.
về việc đề nghị Anh ở lại khối.
Tiến trình đàm phán Brexit giữa Anh và EU.
Dự kiến sẽ bắt đầu vào ngày 19 tháng 6 tới.
và kéo dài 2 năm.
Với nhiều vấn đề phức tạp chưa từng có tiền lệ.
Trong lịch sử hình thành EU.
Chính phủ của Thủ tướng May đã từng chuẩn bị.
Các kế hoạch Brexit cứng.
Song kết quả cuộc bầu cử quốc hội vừa qua.
Có thể sẽ định hình lại kế hoạch Brexit của Anh.
Hiện Thủ tướng May đang chịu áp lực ngày càng tăng.
Trong nội bộ đảng.
Khi có những ý kiến yêu cầu bà cần có lập trường mềm mỏng hơn.
Bản thân bà May cũng đã thừa nhận rằng.
Cần một sự đồng thuận rộng rãi hơn về chiến lược đàm phán Brexit. Tiến trình bình thường hóa quan hệ giữa
Có thể sẽ có những thay đổi lớn.
Khi trong ngày hôm nay, Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Sẽ công bố các chính sách mới đối với Cuba.
Theo các quan chức cấp cao của Nhà Trắng.
Chính sách của Mỹ dưới thời Tổng thống Trump.
Sẽ có thể trái ngược.
Với những thành tiệu mà chính quyền tiền nhiệm đã đạt được.
Theo thông báo từ Nhà Trắng.
Trong một bài diễn văn dự kiến đọc tại Miami.
Trong ngày hôm nay.
Tổng thống Mỹ Donald Trump sẽ công bố những điều chỉnh trong chính sách với Cuba.
Đây là tuyên bố chính thức.
Sau các tin đồn về việc Washington sẽ công bố.
Chính sách mới đối với La Habana.
Theo hướng thắt chặt trở lại một số lĩnh vực.
mà thời cựu Tổng thống Barack Obama đã nới lỏng.
Trong đó việc thắt chặt các quy định đi lại.
Và làm ăn với đảo quốc Caribe này.
Một quan chức cấp cao Nhà Trắng nêu rõ.
Chính sách mới của ông Donald Trump.
Nhằm ngăn chặn dòng tiền chảy vào Cuba.
Nhằm gây sức ép hơn với chính quyền La Habana.
Các thay đổi trên có thể được xem là động thái.
Xóa bỏ một phần di sản của chính quyền tiền nhiệm.
Trong việc bình thường hóa quan hệ với Cuba.
Sau hơn nửa thế kỷ bao vây cấm vận.
Vốn được dư luận Mỹ và thế giới hoan nghênh.
Các chủ nợ chính của Hy Lạp.
Gồm khu vực đồng tiền chung châu Âu.
Và Quỹ tiền tệ quốc tế IMF.
Mới đây đã đạt được thỏa thuận.
Để tái khởi động kế hoạch trợ giúp Hy Lạp.
Với khoản giải ngân mới trị giá tới 8,5 tỷ euro.
Tuy nhiên, điều đáng chú ý là IMF.
Chưa cho phép giải ngân bất cứ khoản tiền nào.
Trong tổng số nợ là 7 tỷ euro.
Vốn sẽ đáo hạn vào giữa tháng 7 tới.
Phát biểu sau cuộc họp với sự tham dự của lãnh đạo Eurozone.
Tổng giám đốc Quỹ tiền tệ quốc tế IMF.
IMF sẽ tham gia kế hoạch trợ giúp cho Athens.
Tuy nhiên, bà cũng nêu rõ về điều kiện.
Sẽ không giải ngân nếu Liên minh châu Âu EU.
Chưa đạt được quyết định giảm nợ cho Hy Lạp.
Ngoài ra, bà Lagarde cũng cho biết.
Khoản giải ngân mới sẽ chưa được triển khai.
Cho tới khi Eurozone cung cấp được thông tin đầy đủ.
Về khoản nợ của Athens.
Để tổ chức này tính toán cách giải ngân.
Nhằm xử lý ổn định khoản nợ của Hy Lạp.
Theo kế hoạch, Eurozone, Hy Lạp và IMF.
Sẽ thảo luận cụ thể về các chi tiết liên quan.
Đến khoản nợ của Athens trong năm 2018.
Trong khi đó, thông báo của Bộ trưởng Tài chính.
Các nước Eurozone cho biết.
Để đáp ứng yêu cầu của IMF.
Về các thông tin chi tiết liên quan đến khoản nợ của Hy Lạp.
Các nước này sẵn sàng cân nhắc.
Kéo dài thời hạn thanh toán cho Athens.
Quý vị và các bạn thân mến.
Chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân đến đây xin được kết thúc.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Thân ái chào tạm biệt.